Tại Hà Nội, Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ký kết hiệp định viện trợ cho khoản tài trợ không hoàn lại.
Trị giá 2,2 triệu đô la Mỹ do chính phủ Thụy Sĩ cung cấp để thực hiện dự án tăng cường sự lành mạnh và phát triển của ngành ngân hàng Việt Nam.
Với 2,2 triệu đô la Mỹ, Ngân hàng Thế giới sẽ hợp tác cùng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong việc tăng cường khuôn khổ pháp lý cho ngành ngân hàng.
Đặc biệt là luật các tổ chức tín dụng và thực hiện nghị quyết số 42 của Quốc hội về xử lý nợ xấu.
Dự án cũng giúp Ngân hàng Nhà nước dự đoán và chống chịu các cú sốc tốt hơn, nâng cao năng lực giám sát phù hợp với tiêu chuẩn và thông lệ trên thế giới.
Hỗ trợ phát triển thị trường nợ và nâng cao năng lực cho Công ty Quản lý Tài sản Việt Nam VAMC để có thể quản lý tốt các khoản nợ xấu.